Bộ Ngoại giao đã tổ chức hội thảo về các ưu tiên của năm APEC hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Kiêm Bộ trưởng Bộ Ngoại giao và hơn 350 đại biểu đến từ các nền kinh tế thành viên.
Ban thư ký APEC quốc tế, các quan sát viên của APEC, đại diện các tổ chức quốc tế.
Ngân hàng Thế giới, Quỹ tiền tệ quốc tế cùng các học giả và doanh nghiệp trong nước quốc tế đã tham dự.
Chuẩn bị cho APEC, trong suốt 2 năm qua, cùng với sự nỗ lực rất lớn của các bộ ngành.
Việt Nam đã xác định được chủ đề APEC 2017 là tạo động lực mới hướng tới tương lai chung.
Cũng như bốn ưu tiên lớn cho năm APEC 2017, bao gồm phát triển kinh tế, phát triển nguồn nhân lực.
Các vấn đề sau biên giới và điều phối các thỏa thuận trong các khu vực thương mại tự do.
Trên cơ sở các ưu tiên này, các chuyên gia, học giả, đặc biệt là các quan chức cao cấp của các nước thành viên.

Ra ý kiến đóng góp để xây dựng một cộng đồng APEC vì người dân, vì tất cả các thành viên và vì doanh nghiệp.
Ngày nay, APEC có trách nhiệm cùng hợp tác để giải quyết các vấn đề thách thức toàn cầu.
Đây là cơ hội để thúc đẩy và phát triển các quan hệ hợp tác của các nền kinh tế thành viên APEC.
Tôi mong rằng những gì mà chúng ta có thể đạt được trong năm APEC 2017 tới đây.
Sẽ tạo tiền đề và động lực mạnh mẽ cho phát triển của APEC.
Tại hội thảo lần này.
Tôi rất kỳ vọng vào những ý tưởng mới được đưa ra để những ưu tiên trong năm APEC 2017.
Đã được xác định đi vào hiện thực trên tinh thần tạo động lực mới, hướng tới tương lai chung.
Như mục tiêu APEC 2017 đã đề ra.
Chúng ta kỳ vọng APEC 2017 sẽ là một bước tiến mới nữa trong quá trình phát triển này.
Tập trung vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp.
trên cơ sở cuộc hội thảo hôm nay việt nam tổng hợp lại và xây dựng các kết quả

Lại và xây dựng các kết quả cụ thể để tiến tới các hội nghị quan chức cao cấp lần thứ nhất.
Thứ hai và các hội nghị bộ trưởng trong năm APEC 2017.
Mà cao nhất là tuần lễ cấp cao APEC vào cuối năm sau.
Đồng thời, Việt Nam sẽ có những kết quả và sản phẩm cụ thể.
Đóng góp vào tiến trình phát triển của APEC trong thời gian tới.